Trong sáng ngày 27 tháng 3, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Cùng lãnh đạo Bộ Y tế đã tham dự lễ khánh thành công trình Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long.
Công trình với quy mô 800 giường bệnh, diện tích 4,23 ha, có tổng vốn đầu tư 968,4 tỷ đồng.
Phát biểu tại buổi lễ khánh thành, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương và chúc mừng tỉnh Vĩnh Long.
Bước đầu có được một cơ sở khám chữa bệnh có quy mô và hiện đại.
Thủ tướng yêu cầu tập thể cán bộ ngành y tế tỉnh Vĩnh Long phải tập trung nâng cao nghiệp vụ chuyên môn.
Nâng cao ý đức đúng với câu lương y như từ mẫu.